trong khi hai nhà lãnh đạo cấp cao của bnp bị cảnh sát tạm giữ và sau đó được trả tự do
Tổ chức các cuộc biểu tình phản đối lớn hơn trong những tháng gần đây, trong đó có cuộc biểu tình vào ngày 28 tháng 7, thu hút hàng chục nghìn người ủng hộ. Những người đang tức giận khi chi phí sinh hoạt tăng cao, BNP đã kêu gọi Thủ tướng Sheikh Hasina từ chức và tổ chức cuộc bầu cử tiếp theo vào tháng 1 năm 2024 dưới một chính phủ lâm thời trung lập. Tuy nhiên, yêu cầu này đã bị chính phủ đương nhiệm bác bỏ. BNP cho hay hàng chục người ủng hộ đảng này đã bị thương, trong khi phía cảnh sát xác nhận rằng ít nhất 20 nhân viên của lực lượng này đã bị thương trong các vụ đụng độ. Cảnh sát cho biết ít nhất 90 người đã bị bắt, trong khi hai nhà lãnh đạo cấp cao của BNP bị cảnh sát tạm giữ và sau đó được trả tự do. Từ chiều tối qua 29 tháng 7, người dân tại 150 địa phương trên khắp Israel tiếp tục đổ ra đường biểu tình và tuần hành nhằm phản đối kế hoạch cải cách tư pháp do chính phủ nước này thúc đẩy.
Đây là tuần thứ 30 liên tiếp người dân địa phương biểu tình phản đối việc thay đổi pháp luật, trong đó tâm điểm vẫn là thành phố Tel Aviv.
Tại Tel Aviv, những người biểu tình bắt đầu tuần hành từ trước đồn cảnh sát Lev Tel Aviv.
Tới phố Kaplan nhằm phản đối việc cảnh sát sử dụng vũ lực trấn áp người biểu tình hôm 24 và 26 tháng 7.
Cảnh sát đã phong tỏa nhiều tuyến phố, đồng thời sẵn sàng triển khai biện pháp mạnh trong trường hợp người biểu tình tràn xuống chặn đường cao tốc Ayalon, trục giao thông chính Bắc Nam.
Trong khi đó, hàng nghìn người cũng tụ tập tại các thành phố khác.
Tổ chức xếp hạng tín nhiệm Moody's mới đây đã cảnh báo những hậu quả từ kế hoạch cải cách tư pháp đối với nền kinh tế Israel.
Truyền thông địa phương cũng công bố kết quả khảo sát cho thấy 54% số người được hỏi lo ngại nguy cơ bất ổn an ninh và 56% lo ngại nguy cơ xảy ra nội chiến.
Liên minh châu Âu EU thông báo đã ngừng mọi hợp tác an ninh và hỗ trợ tài chính cho Niger, quyết định có hiệu lực ngay lập tức.
Động thái trên được đưa ra sau vụ một nhóm binh sĩ Niger phế truất Tổng thống Mohamed Bazoum và giữ ông trong dinh Tổng thống, đồng thời đóng cửa biên giới và ban bố lệnh giới nghiêm trên toàn quốc.
Trong một tuyên bố.
Đại diện cấp cao của EU về chính sách an ninh và đối ngoại Josep Borrell cho hay, viện trợ tài chính cùng mọi hợp tác an ninh với Niger sẽ bị ngừng vô thời hạn.
Quan chức này cũng khẳng định EU không công nhận chính quyền được thành lập sau vụ đảo chính ở Niger.
Bên cạnh đó, EU sẽ ủng hộ các quyết định mà Cộng đồng Kinh tế Tây Phi ECOWAS đưa ra trong thời gian tới liên quan tới tình hình Niger, bao gồm cả khả năng áp đặt các lệnh trừng phạt.
Niger là nước nhận viện trợ nhiều từ phương Tây và là đối tác quan trọng của EU trong việc giúp kiềm chế người di cư trái phép.
Từ khu vực Nam sa mạc Sahara. Từ năm 2021 đến 2024, EU dự kiến dành 503 triệu euro, khoảng 554 triệu đô la Mỹ trong ngân sách để cải thiện giáo dục, tăng trưởng bền vững và khả năng quản trị đất nước ở Niger.
Trong diễn biến liên quan, Bộ Ngoại giao Pháp cũng thông báo đã đình chỉ mọi khoản viện trợ phát triển cho Niger và quyết định có hiệu lực ngay lập tức.
Kênh truyền hình RT của Nga đưa tin Bolivia đã trở thành quốc gia mới nhất ở khu vực Nam Mỹ.
Sử dụng các loại tiền tệ khác để giao dịch thương mại xuyên biên giới thay cho đồng đô la Mỹ.
Động thái trên xảy ra trong bối cảnh thách thức ngày càng gia tăng đối với sự thống trị của đồng đô la Mỹ trong các giao dịch tài chính quốc tế trong khu vực.
Bộ trưởng Kinh tế Bolivia Marcelo Montenegro cho biết, quốc gia này đã tiến hành các giao dịch tài chính lên tới 278 triệu nhân dân tệ.
Tương đương với 38,7 triệu đô la Mỹ trong khoảng thời gian từ tháng 5 đến tháng 7 năm nay, tương đương với 10% thương mại nước ngoài tại giai đoạn đó.
Các nhà nhập khẩu và xuất khẩu đã có thể giao dịch bằng đồng nhân dân tệ kể từ tháng 2 và đồng rúp của Nga kể từ tháng 3.
Thông qua Banco Union, một công ty cho vay thuộc sở hữu nhà nước của Bolivia.
Bolivia đã theo chân các quốc gia khác trong khu vực.
Đáng chú ý nhất là Brazil và Argentina, những nước gần đây đã chuyển sang sử dụng các loại tiền tệ thay thế trong ngoại thương.
Bolivia gần đây đã trải qua tình trạng thiếu đô la Mỹ nghiêm trọng, một phần do sản lượng khí đốt tự nhiên giảm, dẫn đến xuất khẩu sụt giảm.
Sự thiếu hụt trên đã ảnh hưởng đáng kể đến nền kinh tế của Bolivia kể từ tháng 2 đến nay. Thưa quý vị, những năm gần đây, các loại tội phạm xuyên quốc gia, đặc biệt là tội phạm mua bán người trên thế giới và trong khu vực, tiếp tục diễn biến phức tạp với tính chất, phương thức và thủ đoạn ngày càng.
Tinh vi. Tháng 6 vừa qua, Tổ chức Cảnh sát Hình sự Quốc tế Interpol đã đưa ra cảnh báo màu cam cho 195 quốc gia thành viên về cuộc khủng hoảng buôn người toàn cầu. Interpol cảnh báo về tình trạng hàng chục nghìn người đã bị bọn tội phạm buôn người dụ dỗ qua con đường lừa đảo việc làm đến các trung tâm tội phạm ở Đông Nam Á.
Trước thực trạng đó, Ngày Thế giới phòng chống mua bán người năm nay, 30 tháng 7, là một dịp quan trọng để nhìn nhận về tình hình mua bán người.
Nâng cao nhận thức của cộng đồng về vấn đề này, cũng như kêu gọi các hành động bảo vệ nạn nhân bị mua bán.
Ngày 27 tháng 6 vừa qua, cảnh sát Philippines đã tổ chức một cuộc đột kích lớn, giải cứu hơn 2.700 lao động từ 18 quốc gia.
Với nhiều người được cho là nạn nhân của các vụ buôn người. Những lao động này bị ép tìm người chơi cho những trò chơi trực tuyến.
Trước đó, hồi tháng 5, cảnh sát Philippines đã đột kích vào một cơ sở tội phạm mạng khác ở phía bắc Manila, giải cứu gần 1.400 lao động bị ép thực hiện các vụ lừa đảo tiền điện tử.
Tội phạm buôn người và lừa đảo qua mạng đang trở thành vấn đề nổi cộm ở khu vực Đông Nam Á.
Nạn nhân bị dụ dỗ làm việc ở các quốc gia khác với mức lương cao, sau đó bị giữ trong điều kiện sống tồi tệ, thường xuyên bị lạm dụng và bạo hành.
Các nạn nhân cũng bị ép tham gia hoạt động tội phạm như lừa đảo đầu tư và cờ bạc trực tuyến.
Trên thực tế, mạng xã hội đã nổi lên như một trong những công cụ chính bị những kẻ mua bán người lạm dụng.
Chúng sử dụng mạng xã hội để tuyển mộ nạn nhân, mở rộng hoạt động, kiểm soát nạn nhân và lừa gạt người dùng trên toàn thế giới tham gia vào các hoạt động bất hợp pháp như lừa đảo trực tuyến. Expand their trafficking operations, exert control over victims, and deceive individuals worldwide into engaging in illicit activities.
Những kẻ buôn người thường đăng tải những thông tin tuyển dụng trên mạng xã hội, công việc đa dạng từ kế toán đến dịch vụ khách hàng và công nghệ thông tin.
Điểm chung là công việc nhẹ nhàng với mức lương rất hấp dẫn, được tài trợ ăn ở và vé máy bay.
Một khi người lao động đến sân bay, hộ chiếu của họ sẽ bị tịch thu.
Sau đó họ được đưa đến những tòa nhà bị ép làm việc tới 15 tiếng mỗi ngày.
Họ phải tìm người chơi cho các trò chơi trực tuyến, cờ bạc trực tuyến hoặc mời mọi người tham gia đầu tư tiền ảo.
Về khía cạnh an ninh con người, báo chí khu vực đã gọi đây là một cuộc khủng hoảng nhân đạo ở Đông Nam Á, với hàng chục nghìn người là nạn nhân của các vụ lừa đảo lao động.
Một mặt, họ là nạn nhân của các vụ buôn người, bị bóc lột, lạm dụng và bị ngược đãi.
Mặt khác, họ lại tiếp tục trở thành kẻ lừa đảo các nạn nhân khác.
Trên khắp thế giới. Nhiều người cho biết cố gắng thoát khỏi nơi làm việc nhưng bị bắt phải trả một số tiền rất lớn và lo sợ bị bán cho các tổ chức tội phạm khác.
Những người được giải cứu và trốn thoát đã thuật lại câu chuyện đau lòng về việc bị đánh đập, giật điện tra tấn, bóc lột tình dục hay bỏ đói giam cầm trong phòng tối.
Một số người cố gắng bỏ trốn đã bị đánh đến chết. Việc này xảy ra khá thường xuyên.
Chúng có thể bán người cho những tổ chức tội phạm khác hoặc đánh đập họ.
Tôi đã nhận được một số hình ảnh từ một tổ chức phi chính phủ.
Họ nói rằng hình ảnh này được gửi từ chính những nạn nhân sau khi bị đánh đập, bạo hành bằng gậy gỗ hoặc roi điện.
Buôn người là loại hình tội phạm phức tạp và không có một loại nạn nhân cụ thể nào.
Nạn nhân có thể là bất cứ ai, từ bất cứ quốc gia nào trên thế giới.
Có thể là đàn ông, phụ nữ, trẻ em hoặc người chuyển giới và thuộc bất kỳ chủng tộc hay sắc tộc nào.
Nếu như quan niệm truyền thống trước đây cho rằng nạn nhân chỉ là những người có hoàn cảnh khó khăn, ít học.
Thì các nhóm tội phạm hiện nhắm vào cả những người có trình độ cao, những người có bằng đại học.
Vì vậy, để đối phó với tình trạng buôn bán người lạm dụng công nghệ.
Mỗi cá nhân cần tự nâng cao nhận thức, tỉnh táo, cảnh giác trước những lời chào mời việc nhẹ lương cao.
Ở cấp độ quốc gia, các chính phủ cần tiến hành đồng loạt nhiều biện pháp.
Đấu tranh phòng chống mua bán người và tăng cường hợp tác quốc tế về vấn đề này.
Nạn buôn người nhìn chung là kết quả của nghèo đói, bất bình đẳng và thiếu cơ hội phát triển kinh tế.
Để có tiền hỗ trợ một gia đình, nhiều người thường buộc phải tìm kiếm cơ hội ở nước ngoài hoặc ở các thành phố lớn.
Kẻ buôn người tận dụng điều này để dụ dỗ nạn nhân sập bẫy.
Chính vì vậy, người dân nên cảnh giác với những cơ hội việc làm mà tiền lương hoặc điều kiện làm việc quá lý tưởng.
Về phía chính phủ, cần nâng cao hình thức tuyên truyền, phổ biến thông tin để giáo dục người dân về các dấu hiệu lừa đảo.
Các nước cần tăng cường truy quét tội phạm, đẩy nhanh việc xử lý các vụ án buôn người để cảnh báo tội phạm.
Bên cạnh đó, cần tăng cường kiểm soát biên giới và quản lý di cư, đồng thời tìm kiếm những giải pháp khả thi, đáp ứng những thách thức mới của nạn mua bán người.
Lũ lụt, hạn hán, xâm nhập mặn, tác động nặng nề của biến đổi khí hậu khiến nhiều người dân lâm vào cảnh đói nghèo và trở nên dễ bị tổn thương.
Các nhóm tội phạm có tổ chức thường lợi dụng.
Tình trạng khó khăn về kinh tế của họ để dụ dỗ, lừa đảo và biến họ trở thành nạn nhân mua bán người.
Cùng nhau, chúng ta cần giúp các cộng đồng dễ bị tổn thương hiểu rõ về những rủi ro này.
Cảnh giác trước những thủ đoạn của các nhóm tội phạm, nắm được các thức di cư an toàn và xây dựng sinh kế bền vững.
Chúng ta cần nhanh chóng có cách tiếp cận toàn diện với sự chung tay của cả bộ máy nhà nước và toàn xã hội.
Để giải quyết vấn đề này.
Chúng ta cần trừng phạt nghiêm minh những đối tượng mua bán người và các nhóm tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia.
Bảo vệ nạn nhân và tìm ra những giải pháp sáng tạo để ngăn chặn mua bán người diễn ra trên môi trường trực tuyến.
Mạng lưới các bên liên quan đến phòng chống mua bán người cần phải liên tục cập nhật để phát triển và hiểu rõ các khía cạnh của vấn đề này.
Quan trọng là chúng ta cần phải tìm ra những cách thức mới để xác định các xu hướng mua bán người mới nổi.
Xác định những người dễ bị tổn thương, cung cấp hỗ trợ cho nạn nhân và tìm kiếm những giải pháp kịp thời, khả thi, đáp ứng những thách thức mới của nạn mua bán người.
Để đấu tranh hiệu quả với tội phạm mua bán người, hợp tác quốc tế giữa các quốc gia đóng vai trò vô cùng quan trọng.
Với nguy cơ Đông Nam Á đang trở thành một trong những thiên đường của các loại tội phạm lừa đảo trực tuyến.
Cũng như buôn bán người. Các nước khu vực đang nỗ lực để ngăn chặn tình trạng này.
Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 42 vào tháng 5 vừa qua đã ra tuyên bố về chống buôn bán người do lạm dụng công nghệ.
Đề ra cách tiếp cận toàn diện để khắc phục nạn buôn người, từ giai đoạn phòng ngừa đến bảo vệ nạn nhân.
Hợp tác trong ASEAN chống tội phạm xuyên quốc gia sẽ góp phần giữ gìn trật tự an toàn xã hội ở từng nước nói riêng.
Và đảm bảo môi trường ổn định, hòa bình và phát triển khu vực nói chung.
Kể từ năm 2013, Liên Hợp Quốc xác định mua bán người là một trong bốn loại tội phạm nguy hiểm nhất thế giới.
Và ngày 30 tháng 7 hàng năm được Liên Hợp Quốc lựa chọn là ngày thế giới phòng chống mua bán người.
Với chủ đề hướng tới tất cả các nạn nhân bị mua bán, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Ngày Thế giới phòng chống mua bán người năm nay kêu gọi cộng đồng cùng chung tay và cất cao tiếng nói.
Chống lại nạn mua bán người, cùng bảo vệ và trao quyền cho tất cả các nạn nhân.
Để họ có thể xây dựng cuộc sống và phát huy hết năng lực của mình.
Định hình lại một thế giới tốt đẹp hơn của chính họ.
Đến đây bản tin an ninh thế giới của hôm nay cũng xin được kết thúc.